Hiệp hội Chè Việt Nam cho biết dịch COVID-19 bùng phát và lan rộng tại nhiều thị trường quan trọng của ngành chè Việt Nam.
Đã làm gián đoạn các hoạt động sản xuất và xuất khẩu.
Khối lượng xuất khẩu chè 3 tháng đầu năm 2020 của Việt Nam chỉ đạt 26.000 tấn, thu về 37 triệu đô.
Giảm 2,5 về khối lượng và giảm 19% về giá trị so với cùng kỳ năm 2019.
Các thị trường lớn như Đài Loan, Trung Quốc và Nga gần như đóng băng.
Các thị trường khác không ký được các hợp đồng mới, trong khi các hợp đồng đã ký trước đây được yêu cầu giảm giá sâu.
Hoãn thời gian giao nhận hàng hoặc hủy hợp đồng.
Trong tháng 3, giá chè trong nước cũng có xu hướng biến động giảm.
Cụ thể tại Thái Nguyên, giá các loại chè giảm từ 5.000 đến 10.000 đồng mỗi kg.
Trong khi đó, tại Bảo Lộc, Lâm Đồng, giá chè cành ổn định 9.500 đồng mỗi kg.
Theo dự báo của Hiệp hội Thương mại chè Đông Phi, giá chè trên thị trường thế giới sẽ giảm trong thời gian tới.
Do tiếp tục chịu tác động từ sự bùng phát mạnh trên toàn cầu của dịch COVID-19.
Những biến động của thị trường chè thế giới sẽ tác động mạnh mẽ đến hoạt động xuất khẩu chè Việt trong thời gian tới.